Sinh thời, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã dành tình cảm sâu sắc và sự quan tâm đặc biệt dành cho phụ nữ và trẻ em.
Bác đã từng nói, nói đến phụ nữ là nói đến phân nửa xã hội.
Trong kháng chiến chống Mỹ cứu nước, Bác đã trao tặng chị em phụ nữ 8 chữ vàng: anh hùng, bất khuất, trung hậu, đảm đang.
Thực hiện theo lời dạy của Bác, những năm qua, Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam đã thực hiện nhiều hoạt động.
Chăm lo đời sống cho hội viên và bảo đảm các quy tắc và quyền bình đẳng của phụ nữ trong thời đại hội nhập.
Trong nhiều lĩnh vực quan trọng trước đây có ít phụ nữ tham gia, thì hiện nay đã có những sự đổi thay tích cực.
Chúng ta có nữ chủ tịch Quốc hội và có ba ủy viên Bộ Chính trị là nữ.
Trong lĩnh vực kinh doanh, Việt Nam có tỷ lệ doanh nghiệp do nữ làm chủ cao hàng đầu khu vực Đông Nam Á.
Theo thống kê trong 10 năm trở lại đây, số lượng giáo sư và phó giáo sư là nữ đã tăng gần gấp đôi.
Và hiện đang chiếm 24,6 trong tổng số giáo sư và phó giáo sư.
Đảng, Nhà nước luôn dành sự quan tâm cho phụ nữ và các nhóm yếu thế.
Nhiều chương trình, nhiều chính sách thúc đẩy sự phát triển của phụ nữ đã được triển khai và phát huy hiệu quả trong những năm gần đây. Thủ tướng Chính phủ cũng đã phê duyệt hai cái đề án dành cho phụ nữ. Thứ nhất là cái đề án hỗ trợ phụ nữ khởi nghiệp và thứ hai là đề án tuyên truyền vận động hỗ trợ phụ nữ để giải quyết các cái vấn đề xã hội.
Quan đến phụ nữ là chúng tôi rất là muốn nâng cao cái nội lực, cái phát huy chính cái vai trò phụ nữ để giải quyết những cái vai trò của chính những cái vấn đề của chính mình. Thông qua những cái việc làm như vậy thì chúng tôi cũng giúp để nâng cao cái quyền năng của người phụ nữ.
Chăm lo cho cái cuộc sống của phụ nữ, và qua đó thì tôi nghĩ là cũng giúp nâng cao cái vai trò vị thế của phụ nữ ở trong nước cũng như là trong khu vực.
Không chỉ thể hiện vai trò nhiều hơn ở tất cả các lĩnh vực của đời sống xã hội trong nước.
Hình ảnh người phụ nữ Việt Nam ở nước ngoài cũng được bạn bè quốc tế biết đến ở nhiều lĩnh vực kinh tế, khoa học công nghệ.
Đặc biệt, hình ảnh người phụ nữ thướt tha cùng.
Áo dài đã được bạn bè khắp thế giới ấn tượng và biết đến khi H'Hen Niê đã giúp nhan sắc Việt lọt vào top 5 Hoa hậu Hoàn vũ 2000.
Từ những việc đã làm được ở phạm vi trong nước, năm nay Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam chọn là năm an toàn cho phụ nữ và trẻ em.
Nhằm thúc đẩy các cấp hội, cán bộ, hội viên, phụ nữ cả nước hưởng ứng bằng những việc làm phù hợp.
Đồng thời huy động các cấp, các ngành, đoàn thể, tổ chức, cá nhân và toàn xã hội cùng chung tay xây dựng môi trường an toàn.
Để phụ nữ và trẻ em có cơ hội phát triển toàn diện và phát huy hết tiềm năng của mình. Cũng là một người phụ nữ, là một cán bộ hội thì tôi nghĩ rằng trước hết là tôi sẽ tuyên truyền cho phụ nữ và người dân, hội viên sẽ luôn luôn tạo một cái môi trường an toàn sống nhất, tốt nhất cho cái gia đình của mình, đặc biệt là cho những người phụ nữ và trẻ em xung quanh tôi. Trên thực tế thì tôi nghĩ rằng là chúng ta có thể làm một số các cái cách thức, thực hiện một số các cái cách thức.
Có thể là mọi người xích lại gần nhau hơn, có thể là sẽ phải tăng cường các hoạt động đối thoại.
Cũng sẽ phải tổ chức nhiều các hoạt động để tạo ra cái không gian chung.
Rồi khi mà cùng làm, cùng chia sẻ thì các cái điều kiện, cơ hội để hiểu nhau nó cũng nhiều hơn.
Với những dấu ấn của phụ nữ Việt Nam cả trong nước và quốc tế thời gian qua đã khẳng định được vị thế của phụ nữ Việt Nam trong xã hội.
Để tiếp tục phát huy vai trò vị thế của người phụ nữ, các cấp các ngành cần tiếp tục có nhiều hành động để thúc đẩy tiến bộ.
Công bằng xã hội, bảo đảm các quyền con người, an sinh an toàn.
Trong đó đặc biệt quan tâm đến phụ nữ và trẻ em, nhất là các vùng khó khăn, biên giới, hải đảo, cùng đồng bào các dân tộc thiểu số.